Tại Đà Nẵng đã diễn ra ngày hội kết nối ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp năm 2019 cho các tập thể cá nhân đoàn viên thanh niên.
Trên địa bàn có các sản phẩm sáng tạo khởi nghiệp đặt giải cao tại các cuộc thi từ cấp trường đến trung ương.
Tham gia ngày hội kết nối ý tưởng sáng tạo khởi nghiệp thành phố Đà Nẵng năm nay có gần 20 gian hàng triển lãm các sản phẩm sáng tạo.
Hoặc đề tài nghiên cứu khoa học, đề tài khởi nghiệp đạt giải cao hay mô hình sáng tạo của đoàn viên thanh niên sinh viên.
Tại đây, người tham gia có dịp trao đổi, giao lưu, trải nghiệm, thể hiện khả năng, bản lĩnh, trí tuệ của mình.
Tham quan các mô hình sản phẩm sáng tạo khởi nghiệp tiêu biểu, từ đó khơi dậy, kết nối, hỗ trợ những ý tưởng sáng tạo.
Cũng như giúp các đoàn viên, thanh niên, sinh viên có kế hoạch triển khai ý tưởng đó trong tương lai gần.
Đồng thời hướng dẫn phát triển sản phẩm công nghệ sáng tạo, thu hút đầu tư cho các dự án khởi nghiệp của thanh niên, sinh viên.
Trong đó nâng cao kiến thức về cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.